Khoảng 5 giờ 30 phút sáng ngày hôm qua tại địa bàn làng Ó, xã An Trung, huyện Krông Choro, tỉnh Gia Lai.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng, khiến hai người chết và 20 người bị thương.
Ngay sau khi nhận được thông tin về vụ tai nạn, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia Trương Hòa Bình đã gửi lời chia buồn tới gia đình các nạn nhân tử vong.
Động viên, thăm hỏi các nạn nhân bị thương, đồng thời đã yêu cầu cơ quan chức năng tỉnh khẩn trương điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm theo đúng quy định của pháp luật.
Phó Thủ tướng yêu cầu Chủ tịch Ủy ban nhân dân kiêm trưởng Ban An toàn giao thông tỉnh Gia Lai.
Chỉ đạo cơ quan chức năng tỉnh khẩn trương điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn và xử lý nghiêm.
Theo đúng quy định của pháp luật đối với tổ chức cá nhân vi phạm gây ra vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng này.
Vụ tai nạn xảy ra khi xe ô tô tải do Đặng Ngọc Thuận, chú huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên điều khiển.
Lưu thông theo hướng Iapa đi Đắc Pơ đến địa điểm trên đã đâm vào đuôi xe máy cày kéo theo rơ móc.
Do Lê Minh Triều, chú huyện Grong Chro điều khiển, lưu thông phía trước cùng chiều.
Trên xe máy cày và rơ móc kéo theo chở 22 người đều trú tại huyện Công Tro đi làm nương rẫy sớm.
Hậu quả vụ tai nạn giao thông là một người chết tại chỗ, một người chết tại bệnh viện.
Bốn người bị thương cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Định, 16 người hiện đang cấp cứu tại Bệnh viện Công Chro.